Bác kháng cáo của tất cả các bị cáo và nguyên đơn dân sự có kháng cáo trong vụ án tại Ngân hàng Đông Á, gọi tắt là DAB.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm vào ngày hôm qua đã tuyên y án trung thân đối với Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc DAB.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trần Phương Bình đóng vai trò chủ mưu cầm đầu trong vụ án gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng.
Do đó, bác kháng cáo của bị cáo Trần Phương Bình, tuyên phạt tù trung thân.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh tuyên nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần M và C 18 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác có liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 2 năm tù đến 7 năm tù. Đồng thời không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của nguyên đơn dân sự và người có liên quan.
Để điều tra về hành vi giao cấu với người khác từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Huỳnh Đắc Cường, trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày 5 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã bắt quả tang Cường đang thuê nhà nghỉ để thực hiện hành vi quan hệ tình dục đồng tính với một em học sinh năm 2000.
Cường khai nhận đã sử dụng một ứng dụng trên mạng dành cho người đồng tính để kết bạn làm quen với em này, sau đó hẹn gặp để thực hiện hành vi.
Vào ngày năm tháng 1, Cường tiếp tục.
Rụ rỗ hẹn em này và một người nam khác đến nhà nghỉ, Cường đến trước thuê phòng thì bị bắt giữ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa khởi tố bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở đối với Lê Mạnh Hà.
Sinh năm 1970, trú tại xã Kim Phú, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, về tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo tài liệu điều tra, bị can Lê Mạnh Hà đã biên soạn đăng tải.
Chia sẻ trên các trang mạng xã hội YouTube, Facebook nhiều bài viết, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Khám xét nơi ở của Lê Mạnh Hà, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến hành vi phạm tội.
Hành vi của Lê Mạnh Hà đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước, sự vững mạnh của chính quyền nhân dân, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc nên cần phải được nghiêm trị.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này vừa tổ chức đấu tranh triệt phá đường dây đưa và nhận hối lộ trong việc sắp xếp xe xuất khẩu hàng hóa tại khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 13 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Đinh Văn Thìn, chú thành phố Lạng Sơn về hành vi đưa hối lộ.
Nông Văn Tuấn, Nông Tuấn Anh và Lâm Văn Hưởng là cán bộ đội quản lý trật tự thị Cao Lộc Lạng Sơn về hành vi nhận hối lộ.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng tình trạng xe xuất khẩu hàng hóa ủn ứ ở bãi.
Trung chuyển chờ xuất khẩu đã thông đồng tìm những xe đã được cấp phiếu xếp xe xuất khẩu hàng hóa, nhưng do hàng bị hỏng hoặc quay đầu, đổi đầu container để đưa những xe mới đến thay thế vị trí xe cũ với giá từ 100 triệu đồng đến 300 triệu đồng một xe.
Cơ quan điều tra đã làm rõ các đối tượng thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề có quy mô lớn, số tiền giao dịch mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá.
Ngày 13 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện bắt quả tang tại nhà của 5 đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Giang đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của 6 đối tượng có liên quan, lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ 22 điện thoại di động, 14 quyển sổ ghi chép thông tin giao dịch, 2 thẻ ngân hàng, hơn 700 triệu đồng tiền mặt và nhiều vật chứng liên quan khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay với số tiền giao dịch mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến buôn bán ma túy.
Tại Nghệ An, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt 4 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 tại quốc lộ 7A đoạn thuộc địa bàn thôn 1 xã Hoa Sơn, Anh Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì phối hợp với Công an huyện Đô Lương, đồn biên phòng Phúc Sơn, Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh sinh năm 1995 đang tàng trữ 4 gói ni lông chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm sinh năm 2002 cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh, Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10.000 viên ma túy tổng hợp được Tình bọc kỹ và chôn dưới gốc cây cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông. Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Liên quan đến vụ việc một đối tượng giết hai dì cháu rồi uống thuốc diệt cỏ và thuốc ngủ để tự vẫn, thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang cho biết là Phạm Tuấn Ngôn sinh năm 1987, trú tại huyện Châu Thành đã tử vong.
Ngôn tử vong tại bệnh viện sau 2 ngày điều trị. Ngôn là thủ phạm đã sát hại hai dì cháu xảy ra ở xã Tân Hương, huyện Châu Thành vào trưa ngày 8 tháng 1.
Theo điều tra, động cơ Ngôn giết bạn gái của mình là vì cho rằng bạn gái phản bội.
Và khi thấy bạn gái chạy xe máy chở theo cháu ruột nên Ngôn đã bám theo.
Đến xã Tân Hương, Ngôn đã dùng thanh sắt dài đâm nhiều nhát vào nạn nhân và cháu trai 11 tuổi đang ngồi phía sau.
Gây án xong thì Ngôn tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nạn nhân và cháu trai được đưa đến bệnh viện nhưng cả hai đã tử vong do vết thương quá nặng.
Thưa quý vị, còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố ra lệnh tạm giam hai bị can là Kiều Văn Tiến.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên và Bùi Tiến Đạt sinh năm 1998.
Trú tại thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiều Văn Tiến được cơ quan công an xác định là đối tượng cầm đầu đường dây này.
Tiến đã có một tiền án về tội giết người, một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Đáng chú ý, Kiều Văn Tiến là phạm nhân đang điều trị bắt buộc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Lợi dụng sơ hở, Tiến đã bỏ trốn khỏi nơi điều trị và điều hành đàn em hoạt động cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn quận Long Biên, huyện Gia Lâm và tỉnh Bắc Ninh với mức lãi suất 5 đồng đến 8 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 182,5 đến 292% một năm.
Tổng số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét nhà của Bùi Tiến Đạt, đã thu giữ một thanh đao.
Ba giấy biên nhận vay, ba gói ma túy, thu giữ của Kiều Văn Tiến một xe ô tô, năm điện thoại di động.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắc vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Bích Vi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc và Lê Văn Đoàn, chú tại tỉnh Hải Dương.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng.
Làm nghề môi giới mua bán bất động sản, do làm ăn thua lỗ và nợ nhiều người.
Nên trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2018 đến tháng 6 năm 2020.
Vi đã thuê Đoàn làm giả 17 sổ đỏ, mỗi sổ đỏ giả Vi trả cho Đoàn từ 17 đến 18 triệu đồng.
Sau khi nhận được các thông tin từ Vi, Đoàn không tự mình làm sổ đỏ giả mà chuyển thông tin đến tài khoản Zalo.
Cho một đối tượng tên Thủy, hiện chưa xác định được thân nhân lai lịch, ở quận 12 tp hcm để nhờ Thủy làm.
Với 17 sổ đỏ giả.
Vi đã trả cho Đoàn tổng số tiền là 286 triệu đồng và mang đi lừa đảo chiếm đoạt của 12 bị hại với tổng số tiền hơn 5,8 tỷ đồng.
Trong đó Vi thu lợi bất chính hơn 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu giữ được 17 sổ đỏ giả nói trên.
Riêng đối với đối tượng tên Thủy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã chuyển tin báo tội phạm.
Và tài liệu có liên quan cho công an quận mười hai tp hcm để giải quyết theo thẩm quyền.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Thị Bích Vi 22 năm 6 tháng tù giam về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Lê Văn Đoàn bị tuyên phạt 4 năm tù giam về tội làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức.
Hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép tại xã Liên Minh, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên và xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Tiến hành kiểm tra xe tải đang lưu thông trên đường thuộc xã Liên Minh, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên. Lực lượng công an phát hiện thu giữ 18 hộp hình vuông có in chữ nước ngoài, có tổng khối lượng 25,2 kg. Các đối tượng khai nhận đó là pháo.
Hoa nổ mua trên mạng xã hội với giá 9 triệu đồng. Công an xã Liên Minh đã tạm giữ các đối tượng, tịch thu tang vật và bàn giao.

Nguyễn Phương Nam, tên thường gọi Nam Rồng, sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn, vừa bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Nam là đối tượng do công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6 năm 2021 về tội danh giết người.
Theo báo cáo điều tra, do mâu thuẫn cá nhân, cuối tháng 5 năm 2020, Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Nguyễn Văn Thông tử vong tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk, vượt biên sang Campuchia. Sau khi xảy ra vụ án thì.